Chị Bích Liên này, sáng sớm ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh thành phía Bắc đã có một đợt không khí khác rồi, không biết cụ thể là như thế nào ạ?
Có lẽ là những ai đi làm vào sáng sớm ngày hôm nay khi ra đường thì sẽ cảm nhận một cái không khí hoàn toàn khác.
Cái không khí nó có vẻ là mát mẻ hơn rất nhiều so với lại buổi sáng ngày hôm qua.
Đó là bởi vì từ chiều tối ngày hôm qua thì những cơn mưa rông đã xuất hiện và xua đi phần nào không khí oi nóng ngột ngạt suốt những ngày qua.
Có lẽ chưa bao giờ người dân thủ đô Hà Nội lại mong chờ những cơn mưa đến như vậy.
Tôi cũng thấy trên mạng xã hội thì người dân đã chia sẻ rất nhiều hình ảnh của mưa giông.
Có cả những cái bình luận như là đã kết thúc đợt nắng nóng rồi đấy ạ, hay là cầu cả tuần mới có mưa.
Thậm chí là những cái dòng trạng thái còn hài hước hơn thế cơ ạ.
Vâng, vậy thì liệu rằng cái đợt nắng nóng này thì đã kết thúc thật chưa hả chị Bích Liên?
Thật ra là chưa đâu quý vị ạ.
Dù là có mưa nhưng mà lượng không nhiều và ngắn, vì vậy mà chỉ đủ làm mát bầu không khí ở thời điểm hiện tại thôi.
Đến trưa chiều khi trời nắng lên thì cảm giác oi bức lại xuất hiện trở lại.
Cũng bởi những trận mưa ngắn mà khi có nắng thì khiến cho độ ẩm trong không khí tăng lên nhiều.
Nhiều người sẽ còn cảm thấy khó chịu hơn cả những ngày nắng nóng vừa rồi đấy ạ.
Vâng, và có lẽ là chúng ta phải đợi kết thúc mùa hè thì mới kết thúc được đợt nắng nóng, phải không hả chị Bích Liên?
Và vừa rồi là một số thông tin thời tiết đáng chú ý và chúng tôi sẽ còn quay trở lại với nội dung này ở phần sau của chương trình.
hẹn gặp lại